Thưa quý vị, cuộc chiến bảo vệ biên giới phía Bắc nổ ra từ rạng sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979.
Và kéo dài suốt 10 năm tại 6 tỉnh biên giới phía Bắc.
Lạng Sơn, Quảng Ninh, Cao Bằng, Lào Cai, Lai Châu và Hà Giang.
Vị Xuyên, một huyện của tỉnh Hà Giang nằm sát biên giới Việt Trung.
Là mảnh đất hứng chịu nhiều đau thương, tổn thất nhất.
Nhằm tri ân những anh hùng dân tộc đã ngã xuống vì độc lập tự do của dân tộc.
Một trong những chương trình có ý nghĩa sâu sắc do Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Phối hợp với các đơn vị tổ chức sẽ diễn ra vào lúc 19 h tối nay.
Đó là chương trình Hành trình tri ân năm 2019.
Và ngay bây giờ, phóng viên của INTV đang có mặt tại Nghĩa trang Liệt sĩ Vị Xuyên.
Để chia sẻ tới quý vị và các bạn những cảm xúc của các nhân chứng lịch sử.
Cùng các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đang chuẩn bị cho chương trình tri ân.
Dâng nến, dâng hoa gửi đến anh linh các anh hùng liệt sĩ.
Xin mời phóng viên Thu Hồng.
Vâng, xin chào trường quay.
Nơi tôi đang đứng đây là nghĩa trang Vị Xuyên.
Nơi an nghỉ của gần 2.000 liệt sĩ đã hy sinh máu xương.
Để bảo vệ nền hòa bình độc lập cho dân tộc.
Tuy chiến tranh biên giới phía Bắc đã lùi xa.
Thế nhưng ký ức không thể nào quên về những năm tháng chiến đấu khốc liệt.
Đối với những chiến sĩ đã dành cả tuổi thanh xuân để bảo vệ từng tấc đất của Tổ quốc.
Trong những ngày tháng 7 này, các cựu binh trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Đều tụ hội về đây để tri ân những người đồng đội của mình.
Vâng, xin chào ông ạ.
Ông là một người lính từng có mặt tại chiến trường ác liệt nhất.
Của chiến trường Vị Xuyên năm xưa.
Vậy thì ông có thể chia sẻ cảm xúc của ông lúc này ạ?
Tôi những năm chiến tranh Vị Xuyên ấy.
Thì tôi làm nhiệm vụ là tham mưu trưởng mặt trận Vị Xuyên.
Chỉ huy toàn bộ cái mặt trận này.
Phải nói là cái mặt trận này là một cái trận vô cùng ác liệt.
Chúng tôi tổng kết lại có ba cái nhất.
Một là quy mô lớn nhất, tức là hơn 50 vạn quân Trung Quốc.
Thứ hai là ác liệt nhất, tức là một ngày nó bắn có thể tới 3 đến 5 vạn vào cái trận địa của ta.
Và thời gian là dài nhất, tức là 5 năm, nếu tính cả là 9 năm.
Nhưng phải nói là cái ý đồ của Trung Quốc ấy là làm cái gì?
Là đánh chiếm một cái bộ phận đất đai của chúng ta ở biên giới Vị Xuyên.
Vẽ sâu vào cái đất Việt Nam chúng ta.
Là 5 cây số, tức là bắc suối Thanh Thủy.
Nhưng với cái ý chí kiên cường của quân nhân ta.
Đặc biệt là những chiến sĩ của cái mặt trận kia.
Đã chiến đấu rất là oanh liệt trong suốt 5 năm rồi.
Cho nên đã tiêu diệt hơn 1 vạn 5.000 quân Trung Quốc.
Hàng vạn tên nó bị thương.
Cho nên chúng ta đã giành được cái thắng lợi.
Là giữ nguyên được từng tấc đất nào của biên giới Vị Xuyên, không mất thế nào.
Thứ hai là đánh bại cái âm mưu của kẻ.
Xâm lược của Trung Quốc.
Thế thì mỗi một lần tôi về đây.
Nghỉ năm nào có thể tôi cũng về.
Nhưng mình nhìn lại cái mộ của đồng chí.
Đồng đội của mình toàn là cái tuổi.
18, 20 là tuổi con, tuổi cháu mình.
Cho nên mình không cầm được nước mắt.
Thứ hai là gần 5 người nghìn anh em hy sinh.
Nhưng mà mới lấy về đây đấy.
Được có gần 2.000, tức hơn 1.700.
Còn hiện nay còn gần 3.000 hài cốt liệt sĩ.
Đương nằm rải rác ở trên mặt trận Vị Xuyên.
30 năm rồi.
Thì cái hài cốt các anh.
Đã tan thành đất.
Ở cái nơi biên cương của Tổ quốc.
Cho nên bây giờ cái xúc động của chúng tôi.
Chỉ mong muốn là làm thế nào tiếp tục tìm kiếm.
Đưa được anh em về đây.
Với đồng đội, với gia đình, thì đấy là cái nguyện vọng của chúng tôi.
Vâng, những cái ký ức đau thương khốc liệt đó thì nhắc nhớ lại không phải là để cho thế hệ trẻ chúng ta hôm nay tự hào và mãi khắc ghi những cái sự hy sinh để bảo vệ độc lập, tự do cho dân tộc ta.
Vậy thì ông có nhắn nhủ gì tới thế hệ trẻ ngày hôm nay ạ? Thì cái thế hệ chúng tôi cũng như thế hệ vừa qua anh em đã chiến đấu ở sinh hy sinh thì phải nói là đã qua hơn 30 năm rồi. Hiện nay chúng ta.

Vậy thì không có lý do gì mà gần 1.000 cán bộ chiến sĩ phóng viên của Cục Truyền thông Công an Nhân dân lại đứng ngoài cái tấm lòng đó.
Chúng ta hơn ai hết, những người làm truyền thông, chúng ta cần phải hiểu và đi trước tất cả những cái việc làm đó bằng chính trái tim của mình, bằng chính tấm lòng của mình.
Dạ vâng, xin cảm ơn đồng chí ạ.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, vẫn còn hơn 2.000 liệt sĩ đã hy sinh.
Vẫn còn nằm trên các vách núi, khe đá, chưa quy tập được, sống bám đá, chết hóa đá, trở thành bất tử.
Đã là phương châm sống của những người lính ở chiến trường Vị Xuyên năm xưa.
Và để tiếp nối những cái truyền thống.
Hy vọng là sẽ lan tỏa và tiếp nối những cái truyền thống uống nước nhớ nguồn tới các thế hệ trẻ cán bộ chiến sĩ.
Công an nhân dân.
Còn bây giờ, xin trở lại trường quay.